Hãng thông tấn DPA của Đức đưa tin, Liên minh châu Âu EU có thể cân nhắc chuyển một chương trình huấn luyện.
Binh sĩ Kiev đến lãnh thổ Ukraine trong tương lai.
Trong thông báo ngày 20 tháng 7, hãng tin DPA cho biết ông Josep Borrell, đại diện cấp cao về chính sách an ninh.
Và đối ngoại của EU đã sẵn sàng đề xuất mở rộng đáng kể chương trình đào tạo hiện nay cho quân đội Ukraine.
Tại họp của các ngoại trưởng EU tại Bruxelles vào cuối ngày.
Tài liệu liệt kê các đề xuất của ông Borrell cho rằng khi điều kiện cho phép.
Việc chuyển dần các hoạt động huấn luyện sang Ukraine thậm chí có thể được xem xét.
Hãng thông tấn Đức tuyên bố kịch bản này có thể trở thành hiện thực nếu và khi Kiev và Moscow.
Đạt được thỏa thuận ngừng bắn. EU lập luận rằng ý tưởng này có thể đóng vai trò ngăn chặn.
Các cuộc tấn công của Nga trong tương lai, khi các thành viên của EU cũng sẽ đóng quân tại Ukraine.
Ngoài ra, Bruxelles cũng có thể đồng ý chi thêm hàng tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ quân đội Ukraine.
Trong những năm tới.